Tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Đã có buổi tiếp đoàn đại biểu người có công tỉnh Nghệ An nhân chuyến đoàn ra thăm lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình đã biểu dương nỗ lực của lãnh đạo tỉnh Nghệ An.
Trong việc thực hiện các chính sách đền ơn đáp nghĩa, chăm sóc các thương bệnh binh, gia đình chính sách.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị lãnh đạo tỉnh cần tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp.
Qua đó nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho các đối tượng chính sách.
Phó Thủ tướng cũng đề nghị tỉnh Nghệ An không nên chỉ trông vào nguồn ngân sách nhà nước.
Mà cần vận dụng nguồn ngân sách địa phương kết hợp với xã hội hóa.
Để thực hiện các chính sách chăm lo đời sống cho người có công, đối tượng chính sách trên địa bàn tỉnh.